Trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa. Đây là đối tượng thứ 5 bị bắt giam liên quan đến vụ đánh nhau giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên tại khu vực phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa vào rạng sáng ngày 10 tháng 7 năm 2019, làm 3 người thương vong và hư hỏng 3 xe ô tô. Cụ thể, để giải quyết mâu thuẫn, nhóm của Cao Huy Vũ hẹn với nhóm của Trần Cẩm Tú tại khu vực đường Hùng Vương nối dài gần với cảng hàng không Tuy Hòa đánh nhau.
Hai bên sử dụng hàng chục xe ô tô chở theo khoảng trên 50 người, mang gạch đá, pháo nổ và một số hung khí để đánh nhau.
Hậu quả Phạm Ngọc Sơn sinh năm 1994, trú tại xã Xuân Hải, thị xã Sông Cầu bị thương, sau đó tử vong. Hai đối tượng khác cũng bị thương.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Hai đối tượng gồm Lê Anh Hoàng, 24 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Khánh Hòa, 19 tuổi, trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ về hành vi cướp tài sản. Vào khoảng 6 giờ sáng qua tại đoạn đường.
cảm ơn các bạn đã theo dõi

Đi theo nhóm từ 3 đến 4 người, ăn mặc lịch sự, đội mũ bảo hiểm kín mặt, đó là cách ngụy trang của nhóm đối tượng chuyên giả danh công an hoặc là cán bộ thuế hay thanh tra giao thông với mục đích là yêu cầu dừng kiểm tra xe ô tô tải, chờ nạn nhân sơ hở là thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trên cabin xe.
Số vụ việc có thủ đoạn như vậy xảy ra khá nhiều trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Nam và hiện lực lượng công an đang tích cực điều tra truy tìm thủ phạm.
Các đối tượng hoạt động theo nhóm, lưu động từ 3 đến 4 người, ăn mặc lịch sự, đội mũ bảo hiểm kín mặt để ngụy trang.
Các bị hại chúng nhắm tới hầu hết là các lái xe tải nhỏ dưới 5 tấn.
Vào thời điểm trên đường đi giao nhận hàng nên trên cabin thường có nhiều tài sản tiền mặt để giao dịch.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, chúng chia thành hai tốp đi trên hai xe máy, giả danh công an, cán bộ thuế, thanh tra giao thông, ép xe vào lề đường.
Yêu cầu lái xe và chủ phương tiện mở thùng xe kiểm tra hàng hóa, tạo sơ hở để đồng bọn leo lên cabin trộm cắp tài sản.
Khi đồng bọn thực hiện hành vi phạm tội xong, chúng lấy lý do chỉ là sự nhầm lẫn rồi nhanh chóng tẩu thoát. Thời gian vừa qua trên các tuyến quốc lộ thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam xảy ra một số cái vụ trộm cắp tài sản như trộm cắp chiếc cabin. Chúng thường dùng các thủ đoạn như là và nhóm 3 đến 4 đối tượng đi trên hai xe máy, hai đối tượng sẽ tạt đầu các xe ô tô yêu cầu.
Ô tô dừng lại để xưng danh là công an hoặc là quản lý thị trường để yêu cầu các lái xe xuống để kiểm tra hàng.
Khi các lái xe xuống dưới cuối xe để cho các đối tượng kiểm tra hàng thì sẽ đồng lúc đấy thì sẽ có 1 đến 2 đối tượng đi xe đến trên đầu xe và sẽ lẻn lên cabin để trộm cắp những cái tài sản trên cabin.
Nhằm nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa với loại tội phạm này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Và các ngành chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát tờ rơi, thông báo thủ đoạn hoạt động của tội phạm đến chủ doanh nghiệp, lái xe đường dài để biết phòng ngừa.
Đồng thời kiểm tra các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường nắm tình hình địa bàn, đối tượng, tổ chức rà soát, lập danh sách đối tượng.
Ổ nhóm hoạt động trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản trộm cắp để áp dụng các biện pháp đấu tranh.
Tôi cũng nhận thức được và nêu cao cảnh giác với đối tượng này, đồng thời tôi cũng tuyên truyền với các anh em lái xe trong hội lái xe trên địa bàn tỉnh để phòng tránh.
Qua những sự việc trên thì phòng cảnh sát hình sự cũng có một số khuyến cáo đối với các lái xe thường xuyên lưu thông qua các tuyến đường.
Xảy ra những vụ trộm cắp tài sản như là khi lái xe đi lấy hàng hoặc đi mua bán hàng thì không nên mang theo nhiều tài sản để trên xe lên.
Bằng hình thức là chuyển khoản.
Thứ hai là khi phát hiện những nhóm đối tượng trên có biểu hiện nghi vấn như trên thì quay phim chụp ảnh và không nên mở cửa.
Xuống xe theo yêu cầu chúng và gọi ngay đến cơ quan công an để có biện pháp phối hợp.
Và những cái lái xe nếu mà phát hiện những cái lái xe khác mà bị những đối tượng trên gọi lại để thực hiện những hành vi nghi vấn trên.
Thì cũng phối hợp là dừng xe và hô hoán và quay lại trợ giúp những lái xe trên để tránh những trường hợp bị mất tài sản.
Để phòng ngừa và phát hiện loại tội phạm này, đề nghị các tài xế bảo vệ xe và tài sản cẩn thận.
Nếu phát hiện đối tượng trộm cắp có thể quay lại hình ảnh để nhận dạng, đồng thời báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
hoặc gọi điện thoại vào đường dây nóng của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hà nam theo số điện thoại sáu trăm chín mươi hai bảy trăm hai mươi chín ba trăm linh bảy
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa tổ chức bắt giữ đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép một số lượng lớn pháo nổ.
Cụ thể vào khoảng 12 giờ trưa qua tại khu vực cổng trường chính trị thành phố Chí Linh, tổ công tác văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Tuyên, sinh năm 1971 ở khu dân cư Mít Sắt, phường Thái Học, thành phố Chí Linh.
Đang vận chuyển pháo chứa trong các thùng các tông lên xe ô tô biển kiểm soát 34C 20762, bao gồm 40 bánh pháo, 30 dây pháo, 500 quả pháo trứng và 38 hộp pháo giàn.
với tổng trọng lượng 115 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuyên, lực lượng công an phát hiện nhiều loại pháo khác có trọng lượng 15 kg.
Tại cơ quan điều tra, Tuyên khai nhận số pháo trên được một đối tượng có tên là Quân, người Đông Triều Quảng Ninh thuê vận chuyển.
Giao cho người mua pháo ở Hải Dương với tiền công là 1 triệu đồng. Còn 15 kg pháo thu giữ trong quá trình khám xét chỗ ở là do Quân mua cho Tuyên để đốt vào Tết năm ngoái nhưng chưa dùng hết.
Từ tin báo của người dân về tình trạng tại khu vực khoa sản Bệnh viện Đa.
Khoa tỉnh Bình Phước có một số đối tượng trên người xăm trổ, bặm trợn, tụ tập treo kéo, ép buộc bệnh nhân và người nhà bệnh nhân xuất viện phải đi xe do các đối tượng này sắp xếp, không cho họ thuê xe khác vào đón.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã vào cuộc xác minh làm rõ thông tin nói trên.
Tiến hành theo dõi phát hiện ba đối tượng có hành động khả nghi.
Lực lượng chức năng kiểm tra các đối tượng Hoàng Kim Thiện, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Ngọc Hoàng và Vũ Văn Dũng cùng trú tại thành phố Đồng Xoài. Qua kiểm tra đã phát hiện thu giữ một số giấy tờ, sổ sách và điện thoại di động của ba đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định được lợi dụng vào nhu cầu xuất viện, chuyển viện của các bệnh nhân và gia đình họ.
Một số lái xe chạy xe dịch vụ trong khu vực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước đã lập thành nhóm đi vào các khoa trong bệnh viện gặp bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đặt vấn đề thuê xe.
Những xe dịch vụ chạy bên ngoài không đăng ký vào nhóm này khi vào bệnh viện đón khách sẽ bị nhóm này cản trở gây khó khăn.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là các thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.

Hoài Vương, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, phường Yên Đỗ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Đặng Văn Tý, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thới, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.